Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Vào sáng ngày hôm nay tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng.
Bầu cử Quốc gia, trưởng tiểu ban nhân sự. Tiểu ban nhân sự Hội đồng bầu cử quốc gia đã tổ chức phiên họp thứ tư.
Phát biểu tại phiên họp, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn khẳng định, trong thành công chung của cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026, có sự đóng góp quan trọng của các thành viên các cơ quan trong tiểu ban nhân sự.
Tiểu ban nhân sự đã và đang tiến hành các nhiệm vụ theo đúng yêu cầu kế hoạch đề ra.
Còn nhiệm vụ quan trọng cuối cùng là xác nhận tư cách của người trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Thì tại phiên họp này sẽ tiếp tục.
Rà soát cho ý kiến vào nội dung các văn bản, chuẩn bị tờ trình và dự thảo nghị quyết về việc xác nhận tư cách của người trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Trình phiên họp lần thứ 58 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, báo cáo Quốc hội tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cũng đề nghị các tiểu ban khác tiếp tục chủ động trao đổi, phối hợp, chia sẻ thông tin với tiểu ban nhân sự.
Để cùng thực hiện nhiệm vụ chung, đảm bảo những nội dung chương trình, báo cáo về cuộc bầu cử tại hội nghị tổng kết toàn quốc ngày 16 tháng 7 năm 2021.
Và kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15 tới đây.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc với Cục Đào tạo về công tác giáo dục đào tạo Công an Nhân dân.
Biểu dương đánh giá công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ, bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đã nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm Cục Đào tạo cần tập trung thực hiện 6 tháng cuối năm 2021 cũng như trong thời gian tới.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Cục Đào tạo, các phòng chức năng cũng đã báo cáo cụ thể với đồng chí Thứ trưởng.
Nhiều nội dung quan trọng liên quan tới công tác giáo dục đào tạo công an nhân dân.
Trọng tâm là việc nghiên cứu xây dựng đề án nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân giai đoạn 2021.
Đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ trong công an nhân dân, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, Cục Đào tạo tiếp tục phát huy vai trò là đơn vị tham mưu.
Đề xuất xây dựng chiến lược về công tác giáo dục đào tạo với lộ trình, nhiệm vụ cụ thể.
Để thực hiện hóa mục tiêu xây dựng lực lượng công an cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2025.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Phải nghiêm túc đánh giá, làm rõ nguyên nhân của tồn tại hạn chế và khẩn trương có những biện pháp khắc phục trong thời gian tới.
Nâng cao hơn nữa chất lượng công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ công an nhân dân phù hợp với thực tiễn công tác công an.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu lãnh đạo cấp ủy đơn vị đặc biệt bám sát các quan điểm chỉ đạo của Đảng.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương về giáo dục đào tạo, coi trọng quy chế, quy trình, quy định trong hoạt động chỉ đạo.
Điều hành, đảm bảo sát sao, đúng và phù hợp.
Trước mắt, triển khai thực hiện có hiệu quả đề án số 04 ngày 21 tháng 5 năm 2021 của Bộ Công an.
Về đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy, tuyển mới trong Công an Nhân dân giai đoạn 2022.
Sáng nay tại Hà Nội, Cụm thi đua số 1 Bộ Công an tổ chức buổi sinh hoạt chính trị chào mừng 75 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân 12 tháng 7 năm.
mười hai tháng bảy năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu mười hai tháng bảy năm hai nghìn hai mươi một
Tại buổi sinh hoạt chính trị, hơn 200 đại biểu là lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ các đơn vị thuộc cụm thi đua.
Số 1 Bộ Công an đã được nghe Thượng tướng Phạm Dũng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, chia sẻ về những mốc son.
Chiến công vẻ vang của lực lượng an ninh nhân dân trong chặng đường lịch sử 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Chia sẻ về những khó khăn, thách thức và sự mưu trí, sáng tạo, dũng cảm của cán bộ an ninh trong suốt chặng đường lịch sử.
Góp phần bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, phục vụ đắc lực cho sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của nước nhà.
Hoạt động sinh hoạt chính trị này chính là dịp.
Để khích lệ, cổ vũ tinh thần mỗi cán bộ chiến sĩ an ninh tiếp bước truyền thống hào hùng của các thế hệ cha anh đi trước.
Không ngừng học tập, rèn luyện, phát huy cao nhất những phẩm chất cao đẹp, thi đua lập công xuất sắc.
Góp phần viết tiếp những trang sử hào hùng của lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng an ninh nhân dân nói riêng.
Thưa quý vị và các bạn, vụ án số 7 phố Ôn Như Hầu, nay là phố Nguyễn Gia Thiều, Hà Nội, diễn ra vào ngày 12 tháng 7 năm 1946.
Được coi là một trong những chiến công đầu tiên vang dội của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam.
Chiến công này đã làm thất bại âm mưu đảo chính lật đổ chính quyền cách mạng của Quốc dân Đảng.
Cấu kết với thực dân Pháp, bảo vệ an toàn chính quyền cách mạng non trẻ.
Ghi dấu ấn trọng đại trong lịch sử đấu tranh cách mạng của dân tộc.
Với ý nghĩa lịch sử đó, ngày 12 tháng 7 hàng năm được Chính phủ, Đảng ủy Công an Trung ương.
Chọn làm ngày truyền thống của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam anh hùng.
Trong niềm tự hào kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Chúng tôi xin mời quý vị cùng ngược dòng thời gian để tìm hiểu về vụ án kinh điển số 7 phố Ôn Như Hầu.
Đầu năm 1946, Quốc dân Đảng được sự hậu thuẫn của thực dân Pháp và quân Tưởng.
Ngang nhiên chiếm đóng 41 địa điểm làm trụ sở hoạt động vừa công khai vừa bí mật.
Qua các nguồn tin cơ sở, lực lượng an ninh sớm phát hiện âm mưu của Quốc dân Đảng.
Cấu kết với thực dân Pháp tổ chức cuộc đảo chính.
Đổ chính quyền cách mạng vào ngày Quốc khánh Pháp 14 tháng 7 năm 1946. Tôi được công an báo cáo là Pháp câu kết với quốc dân đảng, hay là nói hơn nữa là quốc dân đảng được câu kết với Tàu Tường, nhưng lúc bấy giờ là câu kết với quốc dân đảng phải chuẩn bị một cuộc đảo chính. Thì cụ Huỳnh Thúc Kháng mới làm quyền chủ tịch. Thế thì ý định của nó là khi mà nó cướp chính quyền đảo chính ở Hà Nội thì đồng thời nó giữ Bác Hồ với phái đoàn của hội đồng ở bên Pháp. Về phương diện pháp luật.
Về phương diện lãnh đạo của Đảng, về phương diện gọi là đảm bảo cái ổn định đoàn kết dân tộc lúc đó, thì từ đồng chí Trường Chinh, đồng chí Võ Nguyên Giáp và cụ Huỳnh Thúc Kháng chỉ có một yêu cầu.
Trấn áp phản cách mạng là đúng, là cần thiết và cần phải làm kiên quyết.
Tuy nhiên phải có chứng cứ.
Nếu không có chứng cứ có thể sẽ mắc vào âm mưu khiêu khích của các cái thế lực thù địch lúc đó, đặc biệt là Quốc dân Đảng.
Sau khi cân nhắc, tính toán kỹ lưỡng, 4 giờ sáng ngày 12 tháng 7.
Một tiểu đội trinh sát Sở Công an Bắc Bộ đã đột nhập số nhà 132 phố Divino.
Bắt giữ gần 20 tên, thu toàn bộ truyền đơn, máy in vũ khí, gần 200 trinh sát, công an xung phong.
Và một trung đội tự vệ chiến đấu phối hợp, đồng loạt khám bắt các trụ sở Quốc dân Đảng trên địa bàn Hà Nội.
Tại trụ sở số 7 phố Ôn Như Hầu, nay là phố Nguyễn Gia Thiều.
Lực lượng an ninh bắt giữ tên Phan Kích Nam, một trong những kẻ cầm đầu Quốc dân Đảng.
Đồng chí Lê Hồng Anh lúc đó là Bộ trưởng Bộ Công an.
Thì đánh giá là cái vụ án Ôn Như Hầu là một cái sự kiện lịch sử có ý nghĩa đối với dân tộc.
Như vậy nó không phải chỉ là sự kiện có ý nghĩa đối với ngành công an.
Đối với lực lượng an ninh mà có ý nghĩa dân tộc.
Và chúng tôi, những người nghiên cứu thì thấy rằng cũng không phải chỉ dừng lại ý nghĩa dân tộc.
Mà vụ án này nó có một cái ý nghĩa lịch sử đối với cả cái sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Cái con đường và những cái lý tưởng của Đảng đã được bảo vệ một cách thành công.
Và điều quan trọng nhất chúng tôi cho rằng.
Nó đã góp phần nâng cao cái tinh thần cách mạng của nhân dân.
Trong cái cuộc đấu tranh chống các cái thế lực phản cách mạng lúc bấy giờ.
Và cái điều đó là một trong nhân tố rất quan trọng để góp.
Phần giữ vững được chính quyền cách mạng trong cái bối cảnh mà thù trong giặc ngoài của nước ta những năm.
Nói vụ án Ôn Như Hầu, đồng chí Tổng Bí thư Trường Chinh có nhận xét.
Những vụ án khám bắt trên đây có một tác dụng vô cùng quan trọng.
Nó lột mặt bọn phản động bên trong, tay sai của bọn phản động bên ngoài.
Nó lôi ra ánh sáng dư luận một bọn giả danh chính trị, giả danh quốc gia dân tộc.
Mấy cuộc khám bắt vừa đây cắm một cái mốc trên con đường thống nhất dân tộc.
Và biểu lộ sức mạnh, uy tín.
Của chính quyền nhân dân.
Thắng lợi của vụ án số 7 phố Ô Như Hầu đã bảo vệ an toàn vận mệnh dân tộc.
Bảo vệ vững chắc chính quyền cách mạng non trẻ trong thế ngàn cân treo sợi tóc.
Đây cũng là một trong những dấu mốc đánh dấu sự trưởng thành nhanh chóng của lực lượng an ninh.
trong công tác đấu tranh chống phản cách mạng khi trở tròn một tuổi